Liên quan đến tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19 ở nước ta, đến nay đã có hơn 50.800 ca bệnh được điều trị khỏi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 463 ca và số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 20 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 7,2 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là hơn 6,5 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 744.000 liều.
Tính từ 19 h ngày hôm qua mùng 3 tháng 8 đến 6 giờ sáng nay mùng 4 tháng 8, nước ta ghi nhận 4.271 ca nhiễm mới, trong đó có 4 ca nhập cảnh, còn lại là ghi nhận ở trong nước.
Và nhiều nhất tiếp tục là thành phố Hồ Chí Minh với 2.365 ca, sau đó là Bình Dương.